Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân Trung Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hội đàm với Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Lực lượng công an An Giang chủ động triển khai tốt các mặt công tác, tăng cường lực lượng, phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.
Đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật Đảng đoàn Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Và các ông Huỳnh Văn Tâm, tỉnh ủy viên, Phó trưởng ban thường trực Ban tổ chức tỉnh ủy, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Gia Lai.
Hoa Công Hậu, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy Đảng đoàn Liên minh Hợp tác xã Việt Nam các nhiệm kỳ 2015, 2020, 2020, 2025.
Đã vi phạm các nguyên tắc tổ chức và hoạt động của Đảng, vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo.
Để Liên minh Hợp tác xã Việt Nam và nhiều tổ chức cá nhân có nhiều vi phạm, khuyết điểm trong công tác tổ chức, cán bộ, quản lý, sử dụng tài chính, tài sản công, đất đai, dự án đầu tư, công tác thi đua khen thưởng.
Ông Huỳnh Văn Tâm trong thời gian giữ các chức vụ tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Nội vụ tỉnh Gia Lai đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Ông Hoa Công Hậu trong thời gian giữ các chức vụ tỉnh ủy viên, Phó Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Tây Ninh đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tiêu cực, nhận hối lộ.
Vi phạm quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm theo quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
bản bí thư quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đảng đoàn liên minh hợp tác xã việt nam các nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Kỷ luật khai trừ ra khỏi Đảng các ông Huỳnh Văn Tâm, Hoa Công Hậu.
Ban Bí thư đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với tập thể và các cá nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.
Chuyển sang một thông tin khác, chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân Trung Quốc, Thủ tướng Phạm Minh Chính hội kiến Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình.
Tại cuộc gặp, hai bên bày tỏ vui mừng trước đà phát triển tích cực của quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Nhấn mạnh tình hữu nghị truyền thống giữa hai nước được Chủ tịch Hồ Chí Minh, Chủ tịch Mao Trạch Đông và các nhà lãnh đạo tiền bối cùng nhân dân hai nước dày công vun đắp là tài sản chung quý báu, cần tiếp tục kế thừa, gìn giữ và phát huy.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, phát triển quan hệ ổn định, lành mạnh, bền vững, lâu dài với Trung Quốc luôn là lựa chọn chiến lược.
Ưu tiên hàng đầu trong đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam kiên trì chính sách một Trung Quốc, quan tâm các sáng kiến toàn cầu của Trung Quốc và sẵn sàng trao đổi, thảo luận về các sáng kiến này.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc coi Việt Nam là hướng ưu tiên trong tổng thể chính sách ngoại giao láng giềng của Trung Quốc.
Đây là lựa chọn chiến lược của Trung Quốc trên sự phát triển lâu dài của quan hệ Trung Việt, mong muốn và sẵn sàng thúc đẩy quan hệ hai đảng, hai nước ngày càng phát triển đi vào chiều sâu, thực chất.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đề nghị hai bên tăng cường tiếp xúc cấp cao và các cấp, nâng cao chất lượng hợp tác trên các lĩnh vực, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư.
Tổng Bí thư, Chủ tịch Tập Cận Bình hoan nghênh Việt Nam tham gia các sáng kiến toàn cầu của Trung Quốc, cùng thúc đẩy hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.

Đồng chí Vương Chấn Giang, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc.
Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Vương Chấn Giang đánh giá cao chuyến thăm chính thức Trung Quốc của Thủ tướng Phạm Minh Chính, nhấn mạnh chuyến thăm sẽ làm sâu sắc quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Trung Quốc và Việt Nam.
Nhiệt liệt chào mừng đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang và đoàn đại biểu Bộ Công an thăm và làm việc tại Bộ Tư pháp Trung Quốc, nhấn mạnh đây là cuộc gặp đầu tiên của lãnh đạo hai bộ nhằm thúc đẩy hợp tác trong thời gian tới.
Thay mặt đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Lương Tam Quang trân trọng cảm ơn đồng chí Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc đã dành thời gian tiếp đoàn và dành cho đoàn sự đón tiếp chu đáo trọng thị.
Thời gian qua, mặc dù tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, nhưng trên cơ sở nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, đặc biệt là tinh thần tuyên bố chung giữa Việt Nam và Trung Quốc năm 2000.
Quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Trung Quốc theo phương châm 16 chữ và tinh thần 4 tốt đã đạt nhiều thành quả tích cực, thực chất.
Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc đã triển khai một số nội dung hợp tác trên lĩnh vực chia sẻ thông tin, tình hình về phạm nhân hai nước đang chấp hành án phạt tù ở mỗi nước, trao đổi đàm phán chuẩn bị ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù.
Tại hội đàm, lãnh đạo hai bộ đã thống nhất sớm thúc đẩy thực hiện một số nội dung như báo cáo cấp có thẩm quyền cho phép hai bộ chính thức thiết lập quan hệ hợp tác để triển khai trên các lĩnh vực mà hai bộ có chung chức năng nhiệm vụ, thúc đẩy trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Hai bộ sẽ tạo mọi điều kiện thuận lợi để các chuyến thăm của lãnh đạo hai bộ, Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc đến mỗi nước thành công tốt đẹp.
Hai bên nghiên cứu xây dựng, ký kết văn bản hợp tác, tạo khuôn khổ pháp lý để triển khai hợp tác trên các lĩnh vực chung.
Bộ Tư pháp Trung Quốc quan tâm, hỗ trợ tối đa, đảm bảo quyền lợi ích hợp pháp đối với số phạm nhân quốc tịch Việt Nam đang chấp hành án phạt tù tại các cơ sở giam giữ ở Trung Quốc.
Hai bên đẩy nhanh tiến độ đàm phán, ký kết hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam Trung Quốc để thực hiện việc chuyển giao các phạm nhân có nguyện vọng về nước chấp hành án trên tinh thần nhân đạo.
Hai bên đẩy mạnh triển khai hỗ trợ đào tạo, tập huấn cán bộ, chia sẻ kinh nghiệm công tác đối với lĩnh vực quản lý trại giam và xây dựng pháp luật hai nước.
Trước đó tại thủ đô Bắc Kinh, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã hội kiến với Thứ trưởng Bộ An ninh Quốc gia Trung Quốc Thạch Hảo Dũng.
Thời gian tới, lãnh đạo hai bộ thống nhất tăng cường hoạt động trao đổi đoàn các cấp, tăng cường trao đổi thông tin về các lĩnh vực tội phạm, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực kỹ thuật nghiệp vụ, công nghệ cao, an ninh mạng.
Phối hợp đảm bảo an ninh, an toàn cho các chuyến thăm lẫn nhau của lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, các sự kiện chính trị quan trọng ở mỗi nước.
Trao đổi thông tin và phối hợp đảm bảo an toàn và lợi ích hợp pháp của cán bộ, nhân viên cơ quan đại diện.
Lưu học sinh và công dân nước này đang công tác, học tập, sinh sống tại nước kia.
Trước mắt, hai bên phối hợp tổ chức thành công đối thoại an ninh chiến lược cấp thứ trưởng Việt Nam Trung Quốc lần thứ 6 tại Trung Quốc.
Trong chương trình làm việc, đoàn chuyên gia cấp cục của Bộ Công an cũng đã tham dự phiên họp cấp chuyên gia hội nghị về chính sách quản lý di dân ASEAN Cộng 3.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an An Giang chủ động triển khai tốt các mặt công tác, tăng cường lực lượng, phương tiện, đảm bảo an toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Tin an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam với Maxim Zhukov, 41 tuổi, quốc tịch Nga, về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các quyết định, lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định Maxim Zubkov là người đã quản lý, điều hành 6 công ty có chung bộ máy tổ chức nhân sự, các nhân viên làm việc chung với nhau và cùng thực hiện các hoạt động cho vay tín dụng tiêu dùng trái quy định, núp bóng hoạt động cho vay cầm đồ trên nền tảng trực tuyến tại các trang web senmo.vn, thantaioi.vn, cây đèn thần.vn.
Ngoài Maxim Zubkov, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố 22 đối tượng là giám đốc, một số trưởng phòng, trưởng nhóm các công.
Ty và nhân viên trực tiếp quản lý, vận hành hoạt động cho vay về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các đối tượng đã cho vay với lãi suất thấp nhất cho một giao dịch là 183% một năm, cao nhất cho một giao dịch là 2.555% một năm, gấp từ 10 lần đến 128 lần so với lãi suất cho vay cao nhất trong giao dịch dân sự theo quy định của Bộ luật Dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vào ngày hôm nay cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang, trú tại thành phố Hạ Long.
Tối ngày 22 tháng 6, khi bị tổ công tác liên ngành phát hiện việc chở khách có thu phí nhưng không có tem, phù hiệu kinh doanh vận tải, Quang đã tăng ga bỏ chạy.
Khi bị chặn bắt, Quang tiếp tục có các hành vi chống đối, giấu chìa khóa, giả vờ bị ngất cho đến khi xe cấp cứu đến.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, Công an thành phố Hạ Long đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Sổng Thị Pà và Giàng Thị Cha.
Cùng chú tại xã Triềng Khong, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, thực hiện tháng cao điểm phòng chống tội phạm về ma túy, đêm ngày 19 tháng 6.
Qua triển khai đồng bộ các biện pháp điều tra, trinh sát, Công an huyện Mù Cang Chải đã phát hiện bắt quả tang Sồng Thị Pà và Giàng Thị Cha.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại bản Ngã Ba Kim, xã Búng Luông, huyện Mù Cang Chải.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ tại chỗ một bánh heroin có khối lượng 315 gram.
Viên ma túy tổng hợp với khối lượng 546 gram cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, Sồng Thị Bà và Giàng Thị Cha khai nhận đã mua số ma túy trên.
Tại xã Mường Lầm, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, mang sang Yên Bái bán kiếm lời.
Nhưng chưa kịp bán đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng vẫn có diễn biến hết sức phức tạp.
Với nhiều chiêu trò và thủ đoạn tinh vi.
Nhưng thời gian qua, với sự tích cực tuyên truyền của lực lượng công an.
Các cán bộ ngân hàng và mỗi người dân đã nâng cao cảnh giác.
Từ đó nhiều vụ nạn nhân bị các đối tượng mạo danh lừa đảo.
Thế nhưng khi ra đến ngân hàng để rút tiền và chuyển khoản thì đã kịp thời được ngăn chặn.
Mới đây nhất, một vụ việc vừa được công an phường Kim Giang, công an quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Ngăn chặn kịp thời, bảo vệ được số tiền 500 triệu đồng của một người dân trên địa bàn.
Không để rơi vào tay của các đối tượng lừa đảo.
Vụ việc này thêm một lời cảnh báo, người dân cần luôn cảnh giác trước các chiêu trò.
Thủ đoạn của tội phạm công nghệ cao hiện nay.
Bà Nguyễn Thị Thái, 68 tuổi, sinh sống tại phường Kim Giang, quận Thanh Xuân.
Vào khoảng 22 h ngày 21 tháng 5, bà bất ngờ nhận được cuộc gọi từ ứng dụng Messenger.
Của người em gái đang sinh sống tại Đức.
Chỉ nói được một hai câu thì em gái nói tín hiệu bị kém và chuyển sang nhắn tin.
Người em gái nói bà ra ngân hàng rút sổ tiết kiệm 500 triệu đồng.
Để gửi cho một tài khoản có tên Nguyễn Văn Linh vì đang có việc gấp.
Không chút nghi ngờ, sáng sớm ngày hôm sau, bà Thái ra ngân hàng làm thủ tục rút sổ tiết kiệm để chuyển khoản.
Ở đầu kia nói là.
Nghe không rõ.
Tức là mạng rất yếu.
Thì tôi nghĩ cái mặt nó cũng nhòe nhòe, tôi nghĩ là chắc là mạng yếu.
Thế thì tôi bảo chưa đi ngủ.
Thế thì vậy thì chị nhắn tin đi.
Thế nó nhắn tin cho tôi là.
Cái sổ tiết kiệm của em.
Mai chị ra chị rút.
Chị gửi cho trả nợ cho em cho người tên là Nguyễn Văn Linh.
Sáng mai tôi ra rất sớm.
Tôi rút cái sổ tiết kiệm ra.
Tôi chuyển sang cái tài khoản.
Của Nguyễn Văn Linh.
Thì trong đấy ngân hàng người ta mới nói hỏi là nội dung.
Gửi như thế nào?
Thì tôi bảo không hiểu là trả nợ như thế nào đấy.
Thì ngân hàng người ta nghi ngờ luôn.
Người ta bảo là như thế thì.
Cô phải hỏi rõ.
Lúc bấy giờ tôi nghĩ ra thôi chết rồi.
Có khi là mình bị lừa.
Khi bà Thái được nhân viên ngân hàng cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo.
Và bà cũng nhận ra dấu hiệu lừa đảo.
Nhưng số tiền 500 triệu đồng.
Đã được chuyển khoản đi.
Ngay lập tức, bà Thái chạy sang công an phường Kim Giang trình báo.
Tiếp nhận thông tin của bị hại.
Các cán bộ chiến sĩ công an phường Kim Giang.
Khẩn trương có mặt tại ngân hàng.
Phối hợp chặt chẽ với đại diện ngân hàng.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an phường Kim Giang.
Công an quận Thanh Xuân.
Đã kịp thời phong tỏa thành công tài khoản của đối tượng lừa đảo.
Thì lúc đồng chí trực ban công an phường.
Báo cáo coi là tôi báo cáo đồng chí.
Khi mà cái vụ việc nó vào lúc khoảng 9 rưỡi 10 giờ sáng.
Thì lúc ý trực tiếp là.
Tôi chỉ đạo luôn là cán bộ chiến sĩ.
Chạy cùng tôi là sang ngân hàng Vietinbank.
Và đồng thời là báo cáo trực tiếp.
Đồng chí trưởng công an quận xin ý kiến.
Việc là để phong tỏa cái tài khoản.
Số tiền 500 triệu đó.
Để thứ nhất là báo cáo đồng chí.
Mục đích chính là giữ lại cái tài sản cho người dân.
Thì sau khi là phối hợp với cả.
với cả bên ngân hàng việt tinh banh
Thì các anh cũng đã là phong tỏa.
Cái số tiền 500 triệu.
Mà số tiền 500 triệu này đã được chuyển.
Sang hai cái tài khoản khác.
Của cũng cùng hệ thống.
Hôm ấy cũng là rất may.
Nhưng ngược lại sau đấy là đồng chí trưởng công an quận.
Cũng đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Xuống phối hợp với công an phường.
Chúng ta làm các cái thủ tục.
Cũng như là các cái công văn.
Để yêu cầu ngân hàng phong tỏa số tiền trên.
Để giữ lại cho người dân.
Ngay sau đấy.
Vài hôm là tôi đã viết thư.

Khen đến.
Trưởng công an của quận.
Rồi ông giám đốc.
Công an thành phố.
Là tinh thần.
Với tinh thần trách nhiệm.
Với nghiệp vụ rất là chuyên môn.
Rất là vững chắc của mình.
Rồi với tinh thần.
Thương dân như thế nào như.
Như là người của.
Trong gia đình.
Cho nên là các đồng chí đã hết lòng.
Về nhân dân.
Cách rất là nhanh chóng đấy.
Trong vòng chỉ 15-20 phút.
Đã xong hết công việc tôi thấy.
Rất là giỏi.
Chỉ cần chậm trễ vài phút nữa.
Thì toàn bộ số tiền 500 triệu đồng.
Của người dân đã bị đối tượng chiếm đoạt.
Vụ việc này cho thấy tinh thần trách nhiệm.
Của lực lượng chức năng phường Kim Giang.
Công an quận Thanh Xuân đã khẩn trương vào cuộc.
Với các biện pháp nghiệp vụ bài bản.
Và một tinh thần hết lòng vì người dân.
Lá thư cảm ơn của bà Thái.
Gửi tới các đơn vị công an Hà Nội.
Chính là nguồn động viên, khích lệ.
Các cán bộ chiến sĩ tiếp tục nỗ lực.
Trên mặt trận, đảm bảo tình hình an ninh.
An toàn tại địa bàn cơ sở.
Chiều nay hơn 1 triệu thí sinh.
Trên cả nước đã đến điểm thi của mình.
Để làm thủ tục dự thi.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Xác định công tác đảm bảo an ninh.
An toàn cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Là nhiệm vụ đặc biệt nghiêm trọng.
Là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định, lực lượng công an.
Các địa phương đã chủ động triển khai tốt.
Các mặt công tác, tăng cường lực lượng.
Phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.
Tất cả đang dốc hết sức.
Vì một kỳ thi diễn ra an ninh.
An toàn và đúng quy định.
Tại tỉnh An Giang có 46 điểm thi.
Với 900 phòng thi.
Và 70 phòng chờ.
Kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh an toàn kỳ thi.
Được lực lượng công an An Giang.
Chủ động triển khai từ rất sớm.
Theo đó, đã tích cực phối hợp với sở ngành.
Có liên quan chuẩn bị các điều kiện.
Cần thiết tổ chức kỳ thi nói chung.
Và công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cho kỳ thi nói riêng.
Trước mắt là kiểm tra cái.
Ban in sao đề thi.
Kiểm tra cơ sở vật chất.
Cũng như là kiểm tra an ninh về con người.
Qua đánh giá sơ bộ thì.
Các cái nhân sự mà tham gia.
Chấp hành tốt cái quy định, quy chế.
Điều kiện về cơ sở vật chất.
Để phục vụ cho ban in sau.
Cơ bản đáp ứng được cái yêu cầu công tác đặt ra.
Song song với đó.
Công tác tổ chức tuyên truyền.
Tập huấn nghiệp vụ công tác coi thi.
Cũng được quan tâm.
Chú trọng nhằm kịp thời thông tin.
Đến quý thầy cô quy định mới.
Công tác bảo mật đề thi.
Chủ động phát hiện và xử lý kịp thời các hoạt động.
Sử dụng phương tiện kỹ thuật để thực hiện.
Các hành vi tiêu cực, gian lận thi cử.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu vực, địa điểm tổ chức các hoạt động của kỳ thi.
Cũng được các đơn vị nghiệp vụ và công an địa phương.
Đặc biệt quan tâm nhằm phòng ngừa.
Phát hiện và xử lý triệt đề các nguy cơ.
Gây mất an ninh trật tự, cháy nổ.
An toàn giao thông.
Chúng tôi cũng là có.
Phân công nhiệm vụ cụ thể.
Cho các lực lượng, lực lượng an ninh.
Phối hợp và vận chuyển.
Bảo quản cái đề thi, bài thi.
Cảnh sát hình sự và công an phường xã.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trên các địa điểm thi.
Cảnh sát giao thông trật tự.
Phân luồng làm sao để đảm bảo.
Giao thông nó thông suốt.
Tạo thuận lợi cho các em.
Đến là thi là coi như đúng giờ.
Tất cả các khâu chuẩn bị cho kỳ thi.
Tốt nghiệp trung học phổ thông đã hoàn tất.
Đề thi đã được niêm phong nghiêm ngặt.
Và sẽ được giám sát chặt chẽ.
Trong quá trình vận chuyển đến 46 điểm thi.
Lực lượng công an thì.
Cũng hỗ trợ khá là tích cực.
Trong cái công tác in sao đề thi.
Năm nay thì chuyển một cái khu vực mới.
Cho nên là các anh công an.
Cũng khá là vất vả.
Về khâu an ninh an toàn của kỳ thi thì.
Được lực lượng công an tham gia rất.
Rất là kỹ.
Ở tất cả các cái khâu.
Đến thời điểm này thì.
Công tác chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông.
Năm 2023 trên địa bàn tỉnh An Giang.
Đã cơ bản hoàn thành theo kế hoạch.
Với tinh thần chủ động, thận trọng, nghiêm túc.
Như những ngày vừa qua.
Lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ.
Sát sao cùng các lực lượng có liên quan.
Tiếp tục nỗ lực hết mình.
Triển khai hiệu quả các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trong và ngoài khu vực thi.
Tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để kỳ thi được diễn ra trong an toàn, tốt đẹp.